Theo quyết định 49 của Thủ tướng Chính phủ ban hành năm 2011, từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Các loại xe ô tô sản xuất, lắp ráp và nhập khẩu mới phải áp dụng tiêu chuẩn khí thải mức 4, Euro 4.
Nhưng đến nay chuẩn khí thải này vẫn rất xa lạ với nhiều người.
Giao thông đông đúc, không khí ô nhiễm ngột ngạt là thực trạng của các thành phố lớn hiện nay.
Để hạn chế tình trạng này, nhiều biện pháp đã được ban hành.
Trong đó có việc áp dụng tiêu chuẩn khí thải ở mức 4 hay còn gọi là Euro 4.
Chính vì cái ô nhiễm của không khí của đô thị là do cái hoạt động giao thông là một trong những cái nguồn chính.
Cho nên là nhà nước cũng như là ngành giao thông đã tập trung vào để mà giảm bớt cái phát thải của ô tô giao thông cũng như xe máy.
Thế thì là nâng dần cái tiêu chuẩn nó lên.
Theo lộ trình, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, xe máy mới phải đạt tiêu chuẩn khí thải Euro 3.
Ô tô phải đáp ứng tiêu chuẩn Euro 4.
Tuy nhiên mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã đề nghị lùi thời hạn áp dụng tiêu chuẩn khí thải Euro 4.
Với một số dòng xe chạy diesel vì cho rằng việc chuẩn bị của một số doanh nghiệp sản xuất.
Lắp ráp ô tô trong nước để đạt tiêu chuẩn trên là chưa sẵn sàng.
Mặc dù lùi thời hạn áp dụng nhưng nhiều người vẫn không khỏi băn khoăn.
Vì là tôi cũng đang băn khoăn khi mà chọn xe, nếu mà áp dụng tiêu chuẩn mới thì tôi không biết là nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến giá xe và nguyên liệu đầu vào.
Tương ứng với lại cái tiêu chuẩn mà áp dụng.
Cũng rất là băn khoăn bởi vì không biết là áp dụng cái tiêu chuẩn Euro 4 mới đấy vào.
Thì có ảnh hưởng gì đến các cái dòng xe cũ đang chạy theo tiêu chuẩn Euro 2 không?
Và mức nhiên liệu hoặc là có thay đổi về kết cấu với lại độ khí thải của xe không.
Hiện Việt Nam có khoảng 2,5 triệu ô tô, riêng xe tải và xe khách là khoảng 1,5 triệu xe đang sử dụng nhiên liệu diesel.
Mỗi năm sẽ tăng thêm khoảng 200.000 xe.
Bởi vậy, nếu tiếp tục lùi thời hạn áp dụng quy chuẩn mới.
Thì vấn đề sự ô nhiễm không khí tại các thành phố lớn ngày càng gia tăng.
Đối với Việt Nam thì tôi cũng phải khẳng định, tức là nó không có gì là sớm sủa cả.
Tại vì nhiều nước ở trên thế giới thì người ta đã áp dụng cái Euro 5 từ lâu rồi.
Và bây giờ người ta đã nói đến cái chuyện Euro 6.
Thế nên nếu mà mình còn chần chừ trong cái việc là áp dụng những cái quy chuẩn này.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là nó sẽ ảnh hưởng.
Nghiêm trọng đến cái kiểm soát ô nhiễm không khí của chúng ta.
Và nó làm tăng trầm trọng thêm cái ô nhiễm không khí tại các cái đô thị.
Cũng như là tại các cái vùng khác.
Theo các chuyên gia, chính phủ cần có một lộ trình rõ ràng và đồng bộ.
Về việc áp dụng tiêu chuẩn Euro 4 với xe chạy dầu.
Đã đến lúc yếu tố bảo vệ môi trường phải được đặt lên hàng đầu.
Nhằm giảm thiểu tác nhân gây ô nhiễm từ khói bụi, khí thải từ các phương tiện giao thông.